Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia vừa ký văn bản gửi một số bộ và các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về tăng cường phòng chống buôn lậu, vận chuyển trái phép khoáng sản.
Trong văn bản, Ban chỉ đạo 389 quốc gia dự báo thời gian tới, các đối tượng sẽ lợi dụng chính sách thông thoáng của nhà nước về đổi mới, cải cách thủ tục hành chính.
Bãi bỏ một số quy định về điều kiện kinh doanh khoáng sản để tiếp tục buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép khoáng sản.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép khoáng sản trong thời gian tới.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia đề nghị Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương chỉ đạo các đơn vị trực thuộc quyền chủ động công tác nắm tình hình.
Phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ và kịp thời xử lý nghiêm các vụ việc về buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép than, khoáng sản trên tuyến biên giới, địa bàn nội địa và các vùng biển Việt Nam.
Giao Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chủ trì kiểm tra, đánh giá kết quả thực hiện của các đơn vị địa phương, theo dõi đôn đốc, tổng hợp báo cáo trưởng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chỉ đạo.